các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Việc tặng số lượng lớn cũng khiến cho những nước này gặp khó khăn trong khâu dự trữ.
Theo Ileva Cardili, giám đốc bộ phận cung ứng của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Ít nhất 100 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 được gửi đến các quốc gia nghèo đã bị từ chối vào tháng trước.
Không phải vì những nước này không muốn.
Thay vào đó, các nước giàu chuyển giao vaccine quá gần ngày hết hạn và với số lượng quá lớn.
Để những nước tiếp cận có thể dự trữ, bà Cardili nói với các nhà lập pháp.
Tại Nghị viện châu Âu vào hôm 13 tháng 1.
Bà Kadili nói, hơn 100 triệu liều vaccine bị từ chối chỉ trong vòng tháng 12.
Vậy điều gì đã xảy ra với những liều vaccine này và làm cách nào để ngăn chặn điều đó xảy ra một lần nữa?
Bà Kadili cho biết, những liều vaccine mà các quốc gia giàu có chuyển giao đã gần hết hạn.
Điều này khiến cho các quốc gia tiếp nhận có ít thời gian hơn để chúng đưa vào tiêm chủng.
Theo ông Ting Long Dai, nhà nghiên cứu của Đại học Johns Hopkins.
Việc phân phối vaccine và tiêm chủng có rất nhiều bước liên quan.
Đơn cử các quốc gia cần có các thiết bị làm lạnh và bảo quản vaccine khi chúng được chuyển đến.
Sau đó họ cần nhân lực và phương tiện để vận chuyển chúng.
Bên cạnh đó, ông Dai cho biết cũng cần nhân lực để thực hiện tiêm chủng, đồng thời kiểm soát chất lượng vaccine.
Ông Dai cho biết thêm rằng, 1 triệu liều vaccine không có nghĩa lý gì trừ khi họ có khả năng đưa chúng vào tiêm chủng.
Một trong những giải pháp chính mà các quốc gia có thể thực hiện để đảm bảo vaccine không bị lãng phí.
Là mang đến nguồn cung có thể dự đoán trước.
Canada cam kết chia sẻ 200 triệu liều vaccine thông qua COVAX.
Đến nay nước này đã phân phối gần 100 triệu liều, trong số đó, theo Global Affairs.
Tuy nhiên, số lượng được phân phối có thể khác rất nhiều giữa các ngày.
Bangladesh nhận được 2,2 triệu liều chỉ riêng trong ngày 19 tháng 12 năm 2021.
Trong khi hơn 470.000 liều đã đến Rwanda vào 2 ngày sau đó.
Ông Singer nói.
Điều thực sự quan trọng là phải có nguồn cung dự đoán được.
Và không xem các điểm nghẽn trong phân phối như là cái cớ để hạn chế nguồn cung.
Carrie Bowman, một nhà đạo đức sinh học và là giáo sư sức khỏe toàn cầu thuộc Đại học Toronto, Canada.
Lo ngại những bài báo về việc hàng loạt lô vaccine không được sử dụng cũng có thể ảnh hưởng đến nguồn cung.
Ông Bowman cho biết.
Một trong những điều đầu tiên khiến tôi quan tâm là mọi người nói rằng chẳng ích gì khi gửi vaccine.
Đến các nước thu nhập thấp vì họ sẽ không thể xử lý được, điều đó là hoàn toàn sai.
Điều đó có thể đạt được bằng cách chia sẻ nghiên cứu về vaccine cũng như thông qua việc quyên góp.
Các thiết bị như là tủ lạnh, cử chuyên gia hỗ trợ hoặc tăng cường tài trợ, các chuyên gia y tế toàn cầu cho biết.
Canada đã cố gắng giúp giải quyết sự bất bình đẳng về vaccine bằng cách quyên góp cho sáng kiến.
Và chia sẻ vaccine toàn cầu COVAX, theo bà Patricia Skinner, phát ngôn viên của Bộ các vấn đề toàn cầu Canada.
Nước này cũng cố gắng hết mình để đảm bảo liều vaccine không bị lãng phí.
Sputnik đưa tin, ông Rahamdev Mandan, 84 tuổi, người dân ở Puraini, huyện Madhepura, bang Bihar, Ấn Độ.
Bị cáo buộc là lừa các nhân viên y tế đăng ký tiêm chủng ở nhiều khu vực khác nhau để tiêm 11 mũi vaccine phòng COVID-19.
Trong thời gian từ ngày 13 tháng 2 năm 2021 đến ngày 4 tháng 1 năm 2022.
Cụ thể, 9 trên 11 mũi tiêm được ông Mandan dùng chứng minh thư và số điện thoại di động để đăng ký.
Với các buổi còn lại, ông dùng thẻ bầu cử, số điện thoại di động của vợ và bạn bè.
Cảnh sát địa phương cho biết, ông Mandan không bị ốm đau gì kể từ khi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Và sức khỏe của ông đã được cải thiện rõ rệt sau nhiều lần tiêm chủng.
Vaccine đã mang lại lợi ích cho tôi, mọi người nên tiêm vaccine, chính phủ đã đem lại điều tuyệt vời.
Tôi đã bị đau lưng và không đi lại được, nhưng giờ đã khỏi, tôi không bị ho hoặc cảm lạnh nữa, ông Manda nói.
Tuy nhiên, đến nay chưa có bằng chứng nào cho thấy việc tiêm dư số mũi vaccine sẽ đem lại những lợi ích.
Cho các vấn đề khác của sức khỏe không liên quan đến COVID-19.
Ông Mandan khẳng định ông sẽ không dừng việc tiêm thêm vaccine phòng COVID-19.
Ông thậm chí đã ghi lại những ngày mình đã tiêm vaccine và chia sẻ nhật ký tiêm chủng này cho truyền thông Ấn Độ.
Bác sĩ Amarendra Narayan Shahi, người đứng đầu cơ quan y tế tại quận Madhepura thuộc bang Bihar cho biết.
Ông đã trao đổi với ông Mamdani về việc này.
Theo bác sĩ Shahi, những vấn đề về Internet đã trì hoãn việc đăng tải thông tin tiêm chủng ở Madhepura.
Ông Shashi đã cử một đội ngũ điều tra về trường hợp của ông Mandal.
Và các nhà chức trách tại các địa phương khác cũng đang tiến hành điều tra.
Bang Bihar là nơi ghi nhận nhiều bất thường trong chiến dịch tiêm chủng ở Ấn Độ, quốc gia đã tiêm được 1,5 tỷ liều.
Vào tháng 9 năm 2021, khi Ấn Độ đặt mục tiêu tiêm kỷ lục 25 triệu liều một ngày.
Để mừng sinh nhật Thủ tướng Narendra Modi, Bihar đứng đầu danh sách các bang với khoảng 3,4 triệu liều.
Tuy nhiên, truyền thông sau đó đưa tin số lượng tiêm chủng của Bihar có thể không chính xác.
Vì dữ liệu tiêm chủng những ngày trước đó bị cố tình giữ lại và tải lên vào ngày sinh nhật ông Modi.
Sau đó, một huyện ở Bihar đã xuất hiện những trường hợp có những người được ghi nhận là đã tiêm vaccine tại đây.
Dù thực tế là họ không làm vậy, trong đó có cả Thủ tướng Modi và một số ngôi sao điện ảnh.
Truyền thông địa phương đưa tin về vụ một người đàn ông tên là Abdul Rahim đến từ bang Binglan.
Tại tỉnh Nam Sulawesi, Indonesia, bị lực lượng chức năng bắt giữ khi tới tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ 17.
Trước đó, trên trang cá nhân của mình, người này thường xuyên chia sẻ những video quảng bá dịch vụ.
Nhận tiêm hộ để làm giấy chứng nhận đã tiêm phòng COVID-19 chui cho khách hàng có nhu cầu.
Khi bị bắt, Abdul đã khai nhận đã tiêm liên tục.
Vaccine Sinovac hoặc là AstraZeneca, thậm chí có ngày anh ta tiêm liền 3 mũi.
Mỗi lần như vậy, người đàn ông nhận khoảng 40 bảng Anh, tương đương 1,2 triệu đồng tiền công.
Sau đó bán lại chứng nhận đã tiêm cho người cần mua.
Được biết tại Indonesia, muốn vào các nhà hàng, quán cà phê hay trung tâm thương mại để mua sắm.
Người dân bắt buộc phải có giấy chứng nhận đã tiêm chủng.
Tính đến nay, người đàn ông này đã nhận tiêm hộ 15 mũi cho người ngoài và hai mũi vaccine cho chính mình.
Sự việc này vô tình làm lộ ra các lỗ hổng và những vi phạm tại một số địa điểm tổ chức tiêm chủng tại địa phương.
Hiện cảnh sát đã vào cuộc tiến hành bắt giữ những người tình nghi và cả người trả tiền thuê Abdul đi tiêm hộ.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng đang xem xét việc cáo buộc Abdul đã vi phạm các luật về bệnh truyền nhiễm của quốc gia.
Cụ thể, với bất cứ ai cản trở việc thực hiện kiểm soát đại dịch đều có thể nhận mức phạt một năm tù.
Phó giáo sư Helen Petousis Harris của Đại học Auckland đã mô tả.
Đây là hành vi cực kỳ ngu ngốc. Tôi nghĩ ông ta sẽ gặp nhiều phản ứng phụ cao hơn so với những người tiêm chủng đủ liều bình thường, bà nói.
Nhiều người mắc COVID-19 khỏi bệnh thường cho rằng bản thân đã có miễn dịch bền vững.
Điều này là hoàn toàn sai.
Chưa có bài báo khoa học nào trên thế giới xác định rằng sự tương tác giữa kháng thể có được sau khi nhiễm bệnh tự nhiên.
Và kháng thể có được sau khi chủng ngừa có thể đối phó được với tất cả biến chủng của SARS-CoV-2.
Biến chủng Delta có tốc độ lây nhiễm nhanh khiến Việt Nam có hơn 1,8 triệu người bị lây nhiễm trong đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, đa số F không triệu chứng, biểu hiện nhẹ, đặc biệt ở nhóm người trẻ, khỏe, không có bệnh lý nền.
Tuy nhiên, điều này khiến cho người có suy nghĩ chủ quan và lầm tưởng rằng sau khi vượt qua giai đoạn mắc Covid-19.
Cơ thể sẽ có thể miễn dịch bền vững và không cần thiết phải tiếp tục thực hiện 5K.
Thạc sĩ bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh.
Phó trưởng bộ môn nhiễm Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch Thành phố Hồ Chí Minh đã tỏ ra ngạc nhiên trước thông tin.
Nhiều người cho rằng bệnh nhân khỏi Covid-19 sẽ có kháng thể miễn nhiễm với SARS-CoV-2 hay biến chủng mới.
Bác sĩ Vân An chia sẻ.
Sau khi khỏi bệnh, tương tự việc chúng ta có thêm một lần kháng thể.
Ngoài ra, chưa có bài báo khoa học nào trên thế giới xác định rằng.
Sự tương tác giữa kháng thể có được sau khi nhiễm bệnh tự nhiên và kháng thể có được sau khi chủng ngừa.
Có thể đối phó được với tất cả loại biến chủng của SARS.

Chuyên gia này khuyến cáo người dân không nên chủ quan vào thông tin này và truyền tay nhau.
Sau đó lơ là để bản thân bị lây nhiễm.
Còn bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Hữu Tiến, trưởng khoa hồi sức cấp cứu bệnh viện quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Cũng nhấn mạnh việc người khỏi bệnh vẫn còn nguy cơ gặp di chứng hậu Covid-19.
Bác sĩ Tiến chia sẻ.
Đa số người trẻ khỏe sẽ dần dần ổn định sức khỏe trong thời gian ngắn.
Một số ít người trường hợp gặp di chứng hậu Covid-19 nặng hơn, cần điều trị kéo dài.
Tuy nhiên, người khỏi bệnh cần nghỉ ngơi, chú ý dinh dưỡng và vận động.
Không nên đọc các thông tin có yếu tố dọa dẫm trên mạng xã hội và gây nên tâm lý sợ hãi.
Theo ông, sau khi khỏi bệnh vài tuần đến vài tháng, cơ thể sản sinh lượng kháng thể rất nhiều.
Tuy nhiên, lượng kháng thể này sẽ giảm dần theo thời gian nên không thể chủ quan. Bên cạnh đó.
Chúng ta cũng không ngoại trừ trường hợp dương tính giả hoặc sai sót trong kết quả test nhanh.
Lý giải rõ hơn về điều này, bác sĩ tiến sĩ cho rằng trong giai đoạn bùng phát dịch.
Ngành y tế đã dựa vào test nhanh kháng nguyên để chẩn đoán và kịp thời cách ly theo dõi điều trị F.
Kể cả chấp nhận kết quả người dân tự làm.
Điều này dễ dẫn đến một số trường hợp có thể dương giả do kỹ thuật, chất lượng test nhanh hoặc có thể do bệnh khác.
Nhiều người nghĩ rằng bản thân từng là F0, nhưng thực tế có thể chưa phải.
Do đó, người khỏi Covid-19 tốt nhất vẫn chấp nhận nghiêm túc thông điệp 5K.
Và phải tiêm vaccine theo hướng dẫn của Bộ Y tế, bác sĩ Tiến chia sẻ.
Theo thống kê của Trung tâm Phục hồi chức năng, vật lý trị liệu hậu Covid-19.
Bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Thủ Đức. Tính đến nay, đơn vị này đã tiếp nhận khoảng 300 trường hợp F0 khỏi bệnh đến khám.
Do các vấn đề tâm lý và hô hấp.
Trong số các bệnh nhân đến khám, khoảng 80% F khỏi bệnh thường cảm thấy mệt mỏi, trầm cảm.
Sơ phổi 61%, mất ngủ 45%, nhức đầu 44%, rối loạn tập trung 27%, rụng tóc 25.
Có xu hướng kéo dài hơn 4 tuần, thậm chí nhiều tháng.
Ngoài ra F0 khỏi bệnh cần tăng cường sức khỏe như uống nhiều nước và rau quả, tập thể dục đều đặn.
Tập thở để hạn chế các ảnh hưởng của các triệu chứng hậu Covid-19.